Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có văn bản số 320 gửi Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, Sở Y tế Hà Nội, Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã về việc cho học sinh các khối lớp từ lớp 1 đến lớp 6 thuộc 18 huyện, thị xã trở lại trường học.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thống nhất với tờ trình số 302 ngày 5 tháng 2 năm 2022 của Sở Giáo dục và Đào tạo về việc cho học sinh các khối lớp 1, 2, 3, 4, 5, 6 thuộc 18 huyện thị xã trở lại trường học sau thời gian tạm dừng để đến trường phòng chống dịch COVID-19.
Thời gian thực hiện bắt đầu từ ngày 10 tháng 2. Học sinh sẽ học các ngày trong tuần theo kế hoạch giáo dục của nhà trường. Học sinh tiểu học và lớp 6 thuộc 12 quận tiếp tục học trực tuyến và trẻ mầm non.